Thông tin về cuộc họp thường trực chính phủ được tổ chức vào chiều nay 21 tháng 5.
Cuộc họp diễn ra dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Bàn về các biện pháp tháo gỡ khó khăn cho Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
Và Tổng Công ty Hàng không Việt Nam.
Trước ảnh hưởng của dịch COVID-19, Thủ tướng cho rằng Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
Và Tổng công ty Hàng không Việt Nam đã đoàn kết, quyết tâm cao, không nản chí.
Đặc biệt là có phương án chủ động khắc phục khó khăn để giữ hoạt động bình thường.
Trong khi nhiều doanh nghiệp dầu khí, hãng hàng không trên thế giới phải đóng cửa phá sản.
Nhất là các doanh nghiệp lớn thì càng bị ảnh hưởng lớn.
Tại cuộc họp, Thủ tướng chia sẻ về các khó khăn và ghi nhận đánh giá cao tinh thần của hai doanh nghiệp.
Vượt qua thử thách, đón bắt thời cơ.
Thủ tướng đề nghị hai doanh nghiệp tiếp tục tái cơ cấu nội bộ.
Trong đó có tái cơ cấu thị trường, tái cơ cấu lao động, tiết giảm tối đa chi phí.
Nâng cao hơn nữa hiệu quả hoạt động, tăng cường quản lý kinh tế, chống thất thoát.
Cố gắng giữ chân lực lượng lao động nòng cốt, ví dụ như hàng không.
Cần giữ đội ngũ phi công hay bộ phận kỹ thuật.
Thủ tướng đề nghị các bộ ngành liên quan sắn tay cùng tháo gỡ khó khăn.
Cho các tập đoàn nhà nước quan trọng này, coi khó khăn của các tập đoàn như là khó khăn của chính mình.
Để tháo gỡ, tìm lối ra, cách làm phù hợp.
Thủ tướng khẳng định, Thủ tướng và các phó thủ tướng sẵn sàng tháo gỡ cùng các doanh nghiệp.
Thủ tướng đề nghị lãnh đạo tập đoàn tiếp tục phát huy tinh thần như trong thời gian qua.
Nêu cao vai trò đầu tàu, xông trận để xử lý giải quyết.
Tại cuộc làm việc, Thủ tướng cho ý kiến đối với các kiến nghị cụ thể của Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
Và Tổng công ty Hàng không Việt Nam với tinh thần tháo gỡ vướng mắc, tạo điều kiện phát triển.